Thưa quý vị, trong 2 ngày vừa qua, ngày 16 và ngày 17 tháng 10, do lượng mưa lớn kéo dài nên các hồ thủy điện trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế xả lũ làm cho một số tuyến đường bị ngập nước.
Trước tình hình đó, thì lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã nỗ lực hết mình điều tiết giao thông, giúp người dân đi lại an toàn và thuận tiện.
trước tình hình đó thì lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã nỗ lực hết mình điều tiết giao thông giúp người dân đi lại an toàn và thuận tiện
Sát giao thông công an Thừa Thiên Huế đã kịp thời có mặt để điều tiết giao thông, giúp người dân và các phương tiện lưu thông trật tự, ổn định, tránh xảy ra tình trạng va chạm, chết máy gây ùn tắc giao thông.
Thưa quý vị, mới chỉ là những đợt không khí lạnh đầu mùa thôi nhưng cảm giác rét đã xuất hiện bao trùm toàn khu vực Bắc Bộ.
Tại phía Đông Bắc Bộ thì trạng thái này sẽ còn duy trì trong hôm nay và ngày mai với nhiệt độ cao nhất không vượt quá mức là 24 độ.
Sang đến ngày 19 thì không khí lạnh suy yếu, trời có nắng. Chỉ riêng khu vực ven biển và đồng bằng của Bắc Bộ thì vẫn còn những cơn mưa rải rác.
Nhiệt độ cao nhất vì thế sẽ tăng lên ở mức là 23 hai mươi 26 độ và 26 hai mươi 29 độ trong ngày 19 và ngày 20.
Còn tại phía Tây Bắc Bộ, mưa sẽ không còn xuất hiện trong thời đoạn 3 ngày tới nữa.
Trong ngày mai thì thời tiết sẽ có phần nhiều mây hơn do sự di chuyển ra phía biển của không khí lạnh, nhiệt độ nhìn chung là ít biến đổi.
Trời sẽ lạnh vào ban ngày.
Rét về đêm và sáng, nhiệt độ ban đêm vào khoảng là từ 19 đến 22 độ.
Sau đó thì khi không khí lạnh suy yếu, nhiệt độ sẽ tăng dần, cao nhất trong 3 ngày tới không vượt quá mức là 30 độ.
Xuôi xuống miền Trung, tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế, mưa rông sẽ vẫn tiếp tục diễn ra.
Trong đó các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế tiếp tục là tâm mưa lớn.
Cục bộ có điểm đạt ở mức là 100 hai trăm linh mm trong 24 h.
Nên người dân cần cảnh giác cao với các hiện tượng lũ quét.
Lở đất đá, đặc biệt là vào thời điểm đêm và sáng sớm.
Từ ngày 19 đến ngày 20, do sự suy yếu của cả hai hình thế gây mưa.
Mưa sẽ có xu hướng giảm nhanh, nhiệt độ cũng sẽ nhích lên từng ngày.
Trưa chiều ngày mai ở mức là 23 hai mươi sáu độ, đạt mức 27 ba mươi độ trong ngày 20.
Đến với khu vực các tỉnh phía Nam, từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Tại đây vẫn sẽ xuất hiện mưa rào rải rác về chiều tối.
Do giải hội tụ nhiệt đới.
Vẫn có hoạt động yếu với trục qua khu vực phía nam của Trung Bộ.
Vì thế người dân cần sắp xếp các kế hoạch trong ngày để phù hợp với tình hình thời tiết.
Nhiệt độ không có quá nhiều biến động.
Trưa chiều mai ở mức là 28 ba mươi một độ.
Hai ngày sau đó nhích nhẹ lên mức 29 ba mươi hai độ.
Nơi có mưa lớn nhất vẫn là các tỉnh phía Nam.
Tại khu vực Tây Nguyên thì sẽ có mưa rông với lượng lớn.
Vẫn diễn ra và dự báo sẽ còn tiếp diễn trong 3 ngày tới.
Mưa rông thường đi kèm với hiện tượng.
Thời tiết nguy hiểm nên người dân cần lưu ý.
Về tình hình nhiệt độ, do có mưa nên nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Sẽ không vượt quá mức là 29 độ.
Điểm dưới chân cuối cùng là các tỉnh thành Nam Bộ.
Mưa lớn tập trung nhiều hơn tại khu vực miền đông của Nam Bộ.
Đồng thời, đây cũng là nơi mà dân cư sinh sống nhiều nhất.
Nên sẽ dễ gây ngập úng và ủn tắc giao thông khi mưa kéo đến.
Người dân cần cân nhắc lộ trình di chuyển cho phù hợp.
Mưa đến cũng kéo giảm nhiệt, cao nhất trong ngày mai ở mức là 28 ba mươi 31 độ.
Hai ngày sau đó nhiệt độ sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ.